Thời gian qua, tại đoạn đê sông Tích chảy qua xã Phú Kim, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Tình trạng xây dựng nhà cửa, hàng quán trái phép diễn ra ngày một nhiều, gây bức xúc trong nhân dân.
Điều đáng nói là tình trạng này diễn ra đã nhiều năm nhưng chưa được xử lý triệt để.
Dọc tuyến đê sông Tích, khu vực chảy qua thôn Nội thôn và thôn Ngoại thôn xã Phú Kim.
Chỉ vài trăm mét nhưng có đến hàng chục căn nhà, cửa hàng, lều lán ngang nhiên được dựng lên như thế này.
Chẳng lén lút, những ngôi nhà mỗi ngày lại mọc nhiều lên, mặc cho ở đây chỉ cách Ủy ban nhân dân xã vài trăm mét.
Theo cán bộ địa chính xã Phú Kim, số đất này hầu hết là đất đấu thầu của hợp tác xã, nên các hoạt động xây dựng ở đây đều không đúng quy định.
Thế nhưng không hiểu vì sao, những công trình này vẫn tồn tại suốt nhiều năm.
Các anh cứ đi dọc đê sông Tích, các anh thấy, tức là rất nhiều hộ là lấn chiếm, mà lấn chiếm nhiều nhất là trước cổng nhà ông chủ tịch Cấn Văn Hồng.
Lên trên đê đấy, như các anh đã thấy đấy, cái khu như khu phố ấy, việc quản lý đất đai ở địa phương chúng tôi là rất lỏng lẻo.
Vi phạm đất thổ canh, đất thổ cư, đất dương điền đổi thửa khiến nhân dân rất bức xúc.
Không chỉ vi phạm trật tự xây dựng hành lang đê điều, người dân xã Phú Kim còn phản ánh một số thửa đất đã được cấp sổ đỏ có dấu hiệu mập mờ về tính pháp lý.
Cụ thể, cùng trong một ngày 22 tháng 11 năm 1995, chính quyền địa phương đồng thời vừa thực hiện hợp đồng giao thầu ruộng 20 năm.
Lại vừa chấp thuận giao đất cho gia đình ông Nguyễn Công Thức, thôn Nội Thôn, trên cùng một thửa đất.
Đây là điểm bất thường trong quá trình làm thủ tục chứng nhận quyền sử dụng đất. Bây giờ người ta có những người là giả lấn chiếm.
Để làm nhà, có những người được tập thể giao cho sử dụng đất công ích cũng làm nhà. Khi mà tôi phát hiện được, tôi thu thập được hồ sơ, tôi cũng đã đưa ý kiến này đến để xin đồng chí chủ tịch trả lời về cái việc này, nhưng đến nay cũng vẫn chưa trả lời được. Đem những thắc mắc của người dân đến Ủy ban nhân dân xã Phú Kim, lãnh đạo đơn vị này thừa nhận.
Trong công tác quản lý xây dựng vẫn lỏng lẻo, chưa chặt chẽ trong việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại địa phương.
Về cái trách nhiệm đối với thẩm tra hồ sơ lý lịch thì cái này là trách nhiệm thì trước tiên là của chuyên môn.
Thứ hai là trách nhiệm của lãnh đạo địa phương, dù chủ tịch ký hay phó chủ tịch ký, đối với các văn bản về tính pháp lý là phải trách nhiệm đối với chủ tịch và phó chủ tịch.
Vì là người được giao trách nhiệm là ký vào con dấu pháp lý. Thế nên cái này là trách nhiệm là của đầu tiên là của chuyên môn, sau đó là của lãnh đạo địa phương.
Thì chúng tôi cũng đã nhận đối với cái nếu như mà sai thì sau này huyện bảo là cái này không đảm bảo đủ điều kiện.
Thì thu hồi thì chúng tôi sẽ có cái tổ chức cái hội nghị kiểm điểm rút kinh nghiệm và sẽ có cái hình thức kiểm điểm đối với từng đồng chí một.
Thời điểm này đang bắt đầu vào mùa mưa bão, việc xây dựng lấn chiếm hành lang sẽ làm ảnh hưởng không nhỏ đến an toàn đê điều.
Chính vì thế, chính quyền huyện Thạch Thất cần sớm có phương án xử lý dứt điểm tình trạng xây dựng trái phép này.
Cũng như nhanh chóng giả soát, xác minh về quy trình cấp giấy chứng nhận sử dụng đất như đã nêu ở trên.